Tại thời điểm 14 giờ chiều ngày 6 tháng 8, giá vàng trong nước tiếp tục thiết lập kỷ lục mới.
Vượt mốc 62 triệu đồng một lượng, tăng 3 triệu đồng một lượng so với đầu giờ sáng.
Vàng bạc đá quý Sài Gòn hiện niêm yết giá vàng SJC ở mức 60,5 đến 62 triệu đồng một lượng.
Công ty vàng bạc đá quý Phú Nhuận niêm yết giá mua vào bán ra ở mức 60,8 triệu đồng đến 62 triệu đồng một lượng.
Giá vàng thế giới cũng đang tiếp tục đi lên quanh mốc 2.050 đô la Mỹ một ounce, tương đương với 57,6 triệu đồng một lượng.
Đã bao gồm thuế phí, thấp hơn giá vàng trong nước 4 đến 4,6 triệu đồng một lượng.